tiếp tục điều tra làm rõ vai trò của từng đối tượng trong việc tổ chức và tham gia đánh bạc

Một điện thoại di động và trên 22 triệu đồng tiền mặt trong người các đối tượng. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận tụ điểm đá gà trên do Lâm Hổ, trú tại ấp Thanh Hòa đứng ra tổ chức trên phần đất trống phía sau nhà tại xã Bình Thạnh, huyện Châu Thành. Hiện công an huyện Châu Thành đang tiếp tục điều tra làm rõ vai trò của từng đối tượng trong việc tổ chức và tham gia đánh bạc. Quá trình tuần tra kiểm soát trên tuyến đường Bùi Thị Trường, phường 5, thành phố Cà Mau, lực lượng cảnh sát phản ứng và lực lượng cảnh sát trật tự công an tỉnh Cà Mau.
Đã phát hiện hai thanh niên điều khiển xe máy có mang theo một bao tải lớn với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Sau khi được ra hiệu lệnh dừng xe, hai đối tượng không chấp hành mà vẫn tiếp tục tăng ga bỏ chạy.
Sau khi bỏ chạy qua một số tuyến đường của thành phố Cà Mau.
Thì bất ngờ đối tượng ngồi sau ném bao tải về phía lực lượng công an.
Đồng thời lao xuống khỏi xe định tẩu thoát nhưng đã nhanh chóng bị bắt giữ.
Đối tượng còn lại tiếp tục bỏ chạy về hướng quốc lộ 63.
Đến địa bàn xã Chí Phải, huyện Thới Bình thì bị bắt.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai tên Trần Văn Của và Nguyễn Văn Nhanh.
Chú thành phố Cà Mau và thừa nhận vừa thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tại nhà người dân thuộc địa bàn phường 5 thành phố Cà Mau thì bị cán bộ chiến sĩ tuần tra phát hiện.
Hiện lực lượng đã thu giữ một TV 32 inch, trên 3 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác.
Ngoài ra còn thu hồi thêm một ví nam bên trong có khoảng 1.600.000 đồng.
Được biết, Nhanh là đối tượng từng có tiền án về các tội trộm cắp tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Còn tên Của có tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại khu vực trên tuyến sông Tiền, đoạn thuộc xã Xuân Đông, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Một vụ tai nạn giao thông đường thủy làm ba người chết đã xảy ra vào ngày 4 tháng 1 vừa qua.
Có thể thấy là tai nạn giao thông đường thủy vẫn đang là vấn đề nhức nhối tại các tỉnh miền Tây.
Mà nguyên nhân chủ yếu vẫn là ý thức chấp hành luật giao thông của một số người điều khiển phương tiện thủy còn chưa cao.
Xà lan đăng ký TG 15999, trọng tải 303 tấn, công suất máy 350 sức ngựa do bà Huỳnh Thị Ngoan.
ngụ xã Song Bình, huyện Chợ Gạo làm chủ, vận chuyển cát lấp từ bến phà Xuân Đông về hướng cầu Chợ Gạo.
Khi đến ấp Tân Hòa, xã Xuân Đông thì chiều xuống thấp nên neo đậu chờ chiều lên để di chuyển tiếp.
Lúc neo đậu, trên xà lan có 4 người làm thuê, thời tiết đang có gió mạnh hơn mọi ngày.
Nhưng không ai được phân công cảnh giới mà tất cả vào cabin ngủ.
Đến khi xà lan bị chìm, nước tràn vào thì chỉ có anh Huỳnh Văn Niềm, ngụ huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
May mắn bơi được vào bờ, còn ba thanh niên kẹt lại cabin và tử vong.
Tràn nước vô thì giật mình dậy thì la làng lên nói xà lan chìm, mày mạnh ai nấy chạy. Thì em mới chạy ra cửa đằng sau.
Chạy ra cửa sau nước nó cũng hút vô. Mà hên em ôm được cái trụ, trụ em chịu lại hồi nước nó mới bình.
Nó mới trồi em lên, rồi em mới lội vô trong bờ.
Kính thưa các đồng chí và các bạn, tại nơi này, trên tuyến kênh Sáng Long Định.
Đoạn thuộc ấp Tân Thuận B, xã Bình Đức, huyện Châu Thành.
Cách đây một năm, vào tháng 12 năm 2017, nơi đây.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông đường thủy liên quan đến xà lan tự hành.
Và câu chuyện này, đến ngày hôm nay, mọi người đều cảm thấy xót lòng mỗi khi nhắc lại.
Vụ tai nạn làm hai người tử vong, lực lượng tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, thợ máy tìm thấy thi thể hai nạn nhân trong cabin xà lan.
Khi phát hiện nước tràn vào, do xà lan bị thủng vỏ ở hầm mũi, người điều khiển cho phương tiện di chuyển vào bờ.
Thay vì ôm phao thoát khỏi phương tiện, người vợ lại trở vào cabin, người chồng lao theo cứu vợ, hậu quả cả hai cùng kẹt lại.
Chính vì vậy, khi tham gia giao thông trên xà lan, cần nâng cao nhận thức, kỹ năng thoát hiểm, phòng khi phương tiện gặp sự cố.
Trường hợp mà phương tiện mà khi chìm đắm đó, những người đi trên phương tiện thì hết sức là bình tĩnh, nhanh chóng là mặc các áo phao.
Khi phương tiện chìm đó, phương tiện mà bị phá nước, chuẩn bị chìm đó.
Thì những người đi trên phương tiện là lưu ý không nên chạy vào cabin hoặc là hầm hàng.
Hoặc là hầm lái, hầm mũi của phương tiện để là lấy những cái đồ là cần thiết.
Nếu chạy vào trong thì khi phương tiện chìm xuống lòng sông, khi phương tiện nó lật chìm.
Thì bị áp lực của nước ở phía ngoài nó rất là mạnh, rất là lớn.
Nó làm cho con người mình khi ở trong là không thể nào là thoát hiểm ra được.
Thì dễ dẫn đến là mắc kẹt trong xà lan.
Xà lan có tốc độ di chuyển trung bình, không nhanh như những loại hình vận chuyển khác.
Nhưng tải trọng lớn, thuận tiện cho vận chuyển hàng hóa.
Nên là phương tiện vận chuyển lưu thông khá nhiều trên đường thủy hiện nay.
Để phương tiện này phát huy tối đa tiện ích của nó, phòng ngừa tai nạn, rủi ro.
Và những hậu quả nghiêm trọng do ảnh hưởng xấu của thiên tai.
Mọi người cần nâng cao ý thức chấp hành tốt các quy định về đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Đặc biệt quan tâm đến các biện pháp đảm bảo an toàn khi sống trên phương tiện.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng phạm cùng lúc hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Trần Văn Còn sinh năm 1944, hộ khẩu thường trú tại 36 Hoàng Văn Thụ, phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa, cao 1m60 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Trần Ngọc Anh sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại nhà A3 ngách 33, ngõ 88 Trần Quý Cáp.
Phường Văn Chương, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Ngoài ra còn có đối tượng Lê Thị Mỹ Hoa, sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú tại 43 Lê Hồng Phong.
Phường Phước Hòa, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, cũng phạm hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi hai nghìn bốn trăm bảy mươi một
Hoặc 69232 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi